Trong khi đó, trên đất liền do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hoàn lưu vùng áp thấp suy yếu từ bão số 7.
Ngày hôm nay Bắc Bộ tiếp tục có mưa to, có nơi mưa rất to.
Ở Bắc Bộ, lượng mưa tính từ ngày 19 h ngày hôm qua đến 7 giờ sáng nay luôn ở mức cao.
Cụ thể, Si Láng Yên Bái 195 mm, Sapa Lào Cai 124 mm, Tân Minh Phú Thọ 119,2 mm.
Liên Bảo Vĩnh Phúc 99,4 mm, Lao Trải Hà Giang 91 mm, Thiện Kế Tuyên Quang 81,6 mm.
Ở khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa, mưa vừa có nơi mưa to như Thiết Ống Thanh Hóa 47 mm.
Trong khi Đồng Mỹ, Quảng Bình 65,8 mm.
Dự báo trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục có mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 40 đến 80 mm, riêng Đông Nam Đồng Bằng, Phú Thọ, Hòa Bình, Yên Bái, Lào Cai và Thanh Hóa.
Có nơi trên 100 mm.
Ở Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình phổ biến từ 30 60 mm, có nơi trên 80 mm.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp ven sông.
Trước diễn biến phức tạp của mưa bão, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Triển khai kịp thời, quyết liệt, hiệu quả việc ứng phó với thiên tai nguy hiểm liên tiếp.